Mạnh và trong cơn dông thì cũng phải đề phòng với hiện tượng lốc xoáy hay gió giật. Chuyển sang thông tin thời tiết trên đất liền.
Với hướng và tốc độ dịch chuyển như đã dự báo của áp thấp nhiệt đới.
Thì hôm nay Bắc Bộ cũng như là các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, ngày nắng mạnh.
Nhiệt độ về trưa chiều tại Bắc và Trung Bộ sẽ phổ biến ở mức là 33 đến 35 độ.
Tuy nhiên, trạng thái tạnh ráo và nắng nhiều ở các tỉnh thành miền Bắc sẽ không kéo dài lâu.
Bởi ngay từ đêm nay sang đến ngày mai, cùng với quá trình di chuyển về phía tây của áp thấp nhiệt đới.
Thời tiết sẽ chuyển biến dần, trời chuyển nhiều mây hơn cùng với sự xuất hiện của những cơn mưa.
Trước tiên là ở các tỉnh thành ven biển thuộc khu vực Đông Bắc như là Lạng Sơn, Bắc Giang, Quảng Ninh hay Hải Phòng.
Và từ chiều tối mai trở đi, mưa sẽ mở rộng sâu hơn về khu vực đất liền.
Nằm xa hơn về phía Nam, trong 3 ngày tới, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của rìa phía nam giải hội tụ nhiệt đới với hoạt động của đới gió mùa Tây Nam có cường độ khá mạnh.
Nên hầu hết các nơi trên khu vực sẽ đều xuất hiện mưa rào và dông.
Trong đó có nhiều điểm mưa vừa, mưa to. Trong cơn dông cần phải đề phòng với tố lốc, gió giật mạnh.
Nhất là ở khu vực thuộc Tây Nguyên và khu vực miền Đông Nam Bộ.
Sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.